các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quận Hoàng Mai, một diện tích mặt sàn bất ngờ bị sụt lún gây mất an toàn, ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân. Vâng, Hoàng Mai thì hiện nay có 14 phường và trong đó thì có rất nhiều khu nhà tái định cư đang bị xuống cấp.
Chính vì vậy mà chính quyền các cuộc quận này đã nhiều lần kiến nghị lên cấp trên, tuy nhiên đến nay thì vẫn chưa được giải quyết.
Phóng sự sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân một lần nữa báo động về tình trạng xuống cấp của các khu nhà tái định cư tại Hà Nội.
Gạch đá ngổn ngang, lồi lõm, nứt toác.
Là những gì còn sót lại sau sự cố sụt lún tại khu chung cư N5, khu đô thị Đồng Tàu.
Tại thời điểm xảy ra sụt lún là lúc nửa đêm nên không có nguy hiểm đến tính mạng của người dân.
Tuy nhiên hiện nay thì toàn bộ lối đi của người dân đã bị phong tỏa và rất khó khăn để đi lại.
Và lựa chọn duy nhất của người dân là di chuyển bằng thang bộ.
Và lối đi chỉ rộng chưa đến 1 mét như thế này.
Người già trẻ nhỏ hiện nay đang gặp muôn vàn khó khăn.
Ông Lê Xuân Tiểu là người đầu tiên chuyển về khu trung cư Đồng Tàu cho biết.
Vì quá lo sợ về chất lượng của công trình nên giờ được sửa chữa không được ai trả công.
Ông cũng tự mình xuống giám sát.
Bây giờ chỉ thấy cát ở dưới thôi.
Còn gạch là nói thật là nhà nó ăn chỉ vào cát.
Khi nhấc lên là bây giờ dân tình thì họ chỉ có kêu thế thôi.
Không chỉ sụt lún ngoài hành lang mà còn thường xuyên bị nứt nẻ.
Trên tường. Trong nhà em nổ hết phần bếp này.
Bong rộp sàn nhà, mất nước, thang máy hỏng.
Các anh vừa xem đấy là phải dán giấy lên, lăn sơn rồi mà nó vẫn cứ tự bong ra.
Thế là phải đục tường ra làm lại đường nước rồi nhưng mà nó vẫn bị.
Cũng nguy hiểm nhưng mà không nghĩ nó trầm trọng như hiện nay.
Tức là nó đã lún và nó sụt rất sâu.
Hiện nay tôi nói là nếu mà nhìn như mắt này mình có thể thấy vào tầm độ khoảng.
Là trên dưới nửa mét.
Theo phòng quản lý đô thị quận Hoàng Mai, hiện toàn quận có 14 phường với hàng chục nhà tái định cư.
Song hơn nửa số nhà đã xuống cấp.
Nhiều tòa nhà xuống cấp trầm trọng, đe dọa đến tính mạng của người dân.
Nên quận đã nhiều lần kiến nghị lên Sở Xây dựng Hà Nội, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên và Phát triển nhà Hà Nội.
Và xí nghiệp quản lý dịch vụ khai thác đô thị để có biện pháp khắc phục.
Nhưng cho tới nay vẫn chưa nhận được những phản hồi về phương án cụ thể.
Tổng hợp trên địa bàn 14 phường, chủ yếu tập trung vào 4 phường lớn.
Thì tất cả những cái báo cáo kiến nghị chúng tôi đã gửi Sở Xây dựng cũng như thành phố rất nhiều lần.
Ngoài ra thì quận cũng chủ động là yêu cầu rằng là với các phường rằng là với các cái trường hợp mà nguy hiểm.
Đặc biệt ví dụ như nhà A7 ở phường Tân Mai, khu chung cư này xuống cấp mức độ nguy hiểm C, rất nguy hiểm.
Rất nhiều lần chúng tôi cũng đã kiến nghị, có nhiều văn bản kiến nghị sở thành phố.
Quan tâm để sớm chỉ đạo chủ đầu tư là công ty.
Hút 7 sớm triển khai đẩy nhanh dự án.
Tuy nhiên thì đến giờ này thì cũng là chủ đầu tư cũng chậm tiến độ.
Sau khi báo chí phản ánh sự cố sụt lún xảy ra tại nhà tái định cư Đồng Tàu.
Thì đích thân Giám đốc Sở Xây dựng Hà Nội mới tới thị sát.
Và chỉ đạo đơn vị thi công gấp rút tới khắc phục sự cố.
Dự kiến từ 7 đến 10 ngày sẽ hoàn tất khắc phục.
Nhưng theo người dân thì cách giải quyết hiện nay vẫn chỉ là rách đâu vá đấy.
Bởi ngay tại khu tái định cư này.
Hiện vẫn đang tồn tại không ít những hiểm nguy tiềm tàng.
Chỉ trực chờ xảy ra bất cứ lúc nào.